Thưa quý vị, sau nhiều ngày xét xử vào ngày 21 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã tuyên án 10 bị cáo.
Nguyên là cán bộ của chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Phan Thiết và chi cục thuế thành phố Phan Thiết.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng tùy theo trách nhiệm và mức độ hậu quả gây ra của từng bị cáo khác nhau nên mức án khác nhau.
Các bị cáo trong vụ án đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Dẫn đến xác định sai thông tin về khu vực, vị trí thửa đất, xin chuyển mục đích sử dụng.
Dẫn đến tính tiền sử dụng đất không đúng.
Hành vi của các bị cáo đã làm tổng mức thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 9,6 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo là những người có chức vụ quyền hạn được phân công.
Nhưng đã thiếu trách nhiệm thực hiện không đúng theo nhiệm vụ được giao.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và giảm lòng tin trong quần chúng nhân dân.
Làm ảnh hưởng đến công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực đất đai.
Do vậy cần xử lý nghiêm để đảm bảo tính răng đe phòng ngừa chung.
Tòa án Nhân dân thành phố Phan Thiết đã tuyên án các bị cáo cùng tội danh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, bị cáo Nguyễn Hữu Hoành, nguyên phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Phan Thiết.
Nhận mức án 3 năm 6 tháng tù giam.
Hai bị cáo Bạch Dân Vinh, nguyên phó chi cục trưởng.
Và Trần Văn Đông, nguyên đội trưởng tại chi cục thuế Phan Thiết.
Cùng mức án 3 năm tù giam.
Bảy bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 đến 3 năm tù nhưng được hưởng án treo.